Thưa quý vị, sau một tuần nghị án sơ thẩm, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 19 bị cáo trong vụ án đánh nhau làm chết hai người và nhiều người khác bị thương, tổng cộng 193 năm tù giam về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là hai anh em ruột Bùi Văn Chí và Bùi Văn Nhớ đã tử vong. Vụ án xảy ra ở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2022, tại đoạn đường quốc lộ 63 thuộc xã Bình Minh, huyện Vĩnh Thuận, nhóm của Văn Công Nghĩa và nhóm của Bùi Văn Trí đã chuẩn bị sẵn nhiều loại hung khí xông vào đánh đấm chém nhau.
Hậu quả, sau cuộc hỗn chiến, Bùi Văn Chí và Bùi Văn Nhớ chết tại chỗ và một số bị cáo khác bị thương. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Văn Công Nghĩa 18 năm tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 2 năm đến 13 năm tù giam về tội giết người hoặc gây rối trật tự công cộng.
Mua bán trái phép 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Vừ A Phia, chú tại xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để sử dụng và bán kiếm lời. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Hữu Thái, trú tại huyện Chợ Mới vì hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ công ty cổ phần B Group, đối tác vận chuyển của công ty Shopee, lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau để Thái kiểm soát. Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển và phí hoàn hàng của công ty.
Group số tiền trên 688 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn cũng vừa đấu tranh làm rõ hai nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự xảy ra tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp kiểm tra quán nước của Mã Đại Thủy và vợ là Trịnh Thị Bé tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, lực lượng chức năng phát hiện Thủy và Bé cùng với Hoàng Văn Hiếu đã thực hiện việc cho vay lãi nặng bằng cách.
Cầm thẻ uống methadone của 51 bệnh nhân đang điều trị methadone.
Trước đó, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng với chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra tại cơ sở cầm đồ Thái Kiên có địa chỉ tại thị trấn Bằng Lũng do Nguyễn Hữu Tiến Thái và Vũ Trung Kiên cùng chú tại thị trấn Bằng Lũng góp vốn đầu tư.
Phát hiện từ năm 2022 cho đến nay, Thái và Kiên đã có nhiều và nhiều người dân trên địa bàn huyện Chợ Đồn vay tiền với lãi suất giao động từ 1.000 đến 3.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Trung bình thì mỗi tháng hai đối tượng thu tiền lãi khoảng 70 đến 80 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cũng vừa phối hợp với đồn Cảnh sát Hình sự Công an huyện Long Hồ và Công an xã Đồng Phú triệt xóa một nhóm đối tượng lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tại nhà ông Trần Văn Tới ở ấp Phú Thuận 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, lực lượng công an thu giữ hai bộ dụng cụ dùng để lắc bầu cua, ba bộ bài tây, điện thoại di động.
Tạm giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng là 40 triệu đồng.
Bước đầu làm việc, các đối tượng thừa nhận có tham gia đánh bạc và mỗi lần cá cược từ 20 đến 40 nghìn đồng.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, ngày 28 tháng 9, Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức chương trình đặc biệt tôn vinh các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kêu gọi phát động sự hưởng ứng tham gia của toàn dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đồng thời lan tỏa thông điệp về tinh thần đoàn kết, đồng lòng của toàn quân, toàn dân ta trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tới dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể, các cơ quan trung ương.
Cùng hơn 120 điển hình tiên tiến và đại diện thân nhân 34 gia đình liệt sĩ trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn quốc.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ xúc động trước những cống hiến, đóng góp, hy sinh, mất mát của đồng bào, cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến với thiên tai, hỏa hoạn, sự cố, tai nạn.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là mặt trận không tiếng súng, nhưng mỗi lần xung trận, người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn phải đối mặt với những hiểm nguy ảnh hưởng đến tính mạng.
Song vượt lên trên hết với sự dũng cảm, tinh thần chiến đấu anh dũng, họ đã không quản tính mạng, bất chấp nguy hiểm, lao vào ngọn lửa, lao vào dòng nước lũ, cứu người bị nạn và rất đau xót khi có những đồng chí đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
chủ tịch quốc hội nêu rõ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là mặt trận không tiếng súng nhưng mỗi lần sung trận không tiếng súng người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là mặt trận không tiếng súng và rất đau xót khi thực hiện nhiệm vụ
Lấy công tác phòng ngừa là chính, từ đó giảm số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra, nhất là về con người. Đối với công tác này, tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong cả nước ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư trong cương vị 80 năm vừa qua. Phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ, xây dựng và nhân rộng mô hình phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy, kiện toàn bộ máy tổ chức, xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong sạch, Trong đó tập trung thực hiện tốt một số nội dung sau đây. vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện hiện đại, mở rộng hợp tác quốc tế về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đặc biệt tổng rà soát, Thứ nhất, tiếp tục thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. kiểm tra an toàn phòng cháy. Như kết luận.
Toàn quốc, nhất là đối với những địa bàn cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội kêu gọi các cấp các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, xem nhẹ.
Tôi kêu gọi các cấp, các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân nâng cao hơn nữa nhận thức.
Trách nhiệm về công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là một nhiệm vụ quan trọng thường xuyên, tuyệt đối không được lơ là, không được chủ quan.
Và xem nhẹ. Từng người dân, từng gia đình hãy tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tích cực hưởng ứng phong trào nhà tôi có bình chữa cháy để bảo vệ sự an toàn cho chính mình, cho gia đình và cho xã hội.
Cũng tại chương trình, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tặng 3 tập thể và một cá nhân.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ trao quả lưu niệm, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy. Thưa quý vị, trong chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu.

chủ tịch quốc hội vương đình huệ trao bằng khen của bộ trưởng bộ công an tô lâm trao bằng khen của bộ trưởng bộ công an tặng các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy
chủ tịch quốc hội vương đình huệ trao bằng khen của bộ trưởng bộ công an tặng các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy
Việt Nam mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước đã dành thời gian tiếp đoàn cũng như đã lãnh đạo chỉ đạo.
Tạo điều kiện để Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào hợp tác chặt chẽ.
Có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước thời gian qua.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đến đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào cùng gia đình.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam vô cùng vui mừng trước những thành tựu to lớn, toàn diện.
Và có ý nghĩa lịch sử của Lào đã giành được trên chặng đường đổi mới đất nước.
Và kết quả đạt được sau 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 11.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ 9.
Cũng như hai chương trình quốc gia về giải quyết vấn đề khó khăn kinh tế và vấn nạn ma túy.
Việt Nam luôn ủng hộ công cuộc đổi mới toàn diện của Lào.
Đồng thời tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Tổng Bí thư Thonglun Sisulit đứng đầu.
Trên cơ sở phát huy những thành tựu, kinh nghiệm quý báu của mình.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới.
To lớn hơn nữa, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng với đoàn công tác cũng đã tới chào xã giao.
Đồng chí Sỏn Sai Sĩ Văn Đon, Ủy viên Bộ Chính trị, Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thủ tướng Sỏn Sai Phỉ Phan Đon hoan nghênh đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
của bộ trưởng tô lâm và đoàn đại biểu

Bày tỏ vui mừng trước những thành tựu quan trọng toàn diện mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã giành được thời gian qua.
Chuyển lời chào trân trọng và lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới đồng chí Phạm Minh Chính.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Công an hai nước, Thủ tướng Sỏn Sai Phỉ Phan Đon mong muốn.
Thời gian tới, lực lượng công an hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Mong muốn trong năm 2024, Bộ Công an hai nước phối hợp chặt chẽ nhằm đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Năm Lào làm chủ tịch ASEAN.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng đến thăm và làm việc tại đất nước Lào tươi đẹp và giàu lòng mến khách.
Trân trọng chuyển lời đến đồng chí Thủ tướng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào lời thăm hỏi ân cần.
Và lời chúc mừng tốt đẹp của đồng chí Phạm Minh Chính, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sự quyết tâm và chỉ đạo sát sao của các đồng chí lãnh đạo cấp cao và sự đoàn kết, đồng lòng của nhân dân.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào sẽ tổ chức thực hiện hiệu quả chương trình quốc gia về giải quyết khó khăn kinh tế tài chính.
Tiếp tục thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 11 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ 9.
Xây dựng thành công đất nước Lào độc lập, tự chủ, phồn vinh, có vị thế quốc tế ngày càng cao.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai nước tiếp tục phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Nhất là Liên Hợp Quốc, ASEAN và các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 9 tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do Đại tướng Vi Lay.
Lạ Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an.
nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào làm trưởng đoàn.
Cùng dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí cho rằng mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai bộ vẫn tiếp tục được củng cố.
Duy trì và phát triển trên tất cả các nội dung hợp tác.
Hai bên vẫn tiếp tục chú trọng trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao và cấp chuyên viên nhằm tăng cường xây dựng lòng tin.
Trao đổi nhiều nội dung quan trọng, góp phần làm sâu sắc nội hàm quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai bộ.
Và đi vào chiều sâu thiết thực hiệu quả.
Lực lượng an ninh hai nước thường xuyên trao đổi tình hình thế giới, khu vực, âm mưu hoạt động, diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Hoạt động của bọn phản động lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo, dân chủ, nhân quyền, chống phá Việt Nam và Lào.
Hai bộ đã phối hợp tổ chức thành công Hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13.
Qua đó, lực lượng an ninh hai nước đã chủ động triển khai công tác phòng ngừa từ sớm từ xa, đấu tranh.
Ngăn chặn hoạt động của các thế lực thù địch nhằm chia rẽ quan hệ giữa Việt Nam và Lào, gây mất an ninh trật tự ở mỗi nước.
Hai bên đã đẩy mạnh công tác trao đổi tình hình, phối hợp chặt chẽ toàn diện trên các mặt hợp tác.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Cùng với đó, lực lượng chức năng của hai bộ đã thường xuyên trao đổi thông tin về tình hình tội phạm ma túy liên quan đến hai nước.
Trong năm 2023, hai bộ đã phối hợp triển khai 3 kế hoạch cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Và tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Với quyết tâm của lãnh đạo bộ và nỗ lực của công an các tỉnh có biên giới giáp Lào.
Tính đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành 244 trụ sở công an bản và bàn giao 100% cho phía Lào quản lý sử dụng.
Với nhiều kết quả tích cực quan trọng hai bộ đã đạt được.
Trong năm 2024, hai bên thống nhất.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống cách mạng màu, diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ.
Đẩy mạnh công tác phối hợp trao đổi, chia sẻ thông tin, không để các thế lực thù địch tuyên truyền chống phá quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước, hai bộ.
Hai bộ phối hợp đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho các hoạt động năm Lào đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Hai bên phối hợp hiệu quả thực chất trong các lĩnh vực đảm bảo an ninh nội địa và phòng chống khủng bố.
Xuất nhập cảnh trái phép, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh văn hóa, đẩy mạnh hợp tác trên lĩnh vực kỹ thuật nghiệp vụ.
Chủ động nghiên cứu xây dựng các kế hoạch điều tra chung.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, kịp thời thông tin cho nhau, hợp tác hiệu quả, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm về ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp truy bắt các đối tượng vi phạm pháp luật ở nước này trốn sang nước kia.
Kiên quyết không để tổ chức cá nhân lợi dụng lãnh thổ của nước này để chống phá nước kia.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong đã ký kế hoạch hợp tác năm 2000.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng.
Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã đồng chủ trì lễ khánh thành công trình Học viện Chính trị Công an Lào.
Cùng dự có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Các đồng chí lãnh đạo đại diện các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Dự án xây dựng Học viện Chính trị Công an Lào được xây dựng tại bản Na Sa Ạt, huyện Saythani, thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Mục tiêu, quy mô đầu tư nhằm xây mới các hạng mục công trình phục vụ công tác giảng dạy, đào tạo, ăn ở của học viện.
Đáp ứng cơ bản cơ sở vật chất, phục vụ nhu cầu đào tạo, bồi dưỡng, giảng dạy và học tập với quy mô 150 cán bộ, giáo viên và 1.200 học viên mỗi năm.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong điều kiện kinh tế và ngân sách còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần san sẻ và giúp đỡ lẫn nhau, hạt muối cắn đôi, cọng rau bẻ nửa.
Đảng, Chính phủ và lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã quyết định đầu tư xây tặng Bộ Công an Lào.
Công trình Học viện Chính trị Công an Lào với mong muốn góp phần vào công tác xây dựng lực lượng công an Lào.
Ngày càng chính quy, hiện đại, đáp ứng ngày càng hiệu quả hơn yêu cầu của công tác công an trong tình hình mới.
Trước mắt, Bộ Công an Việt Nam sẽ cùng Bộ Công an Lào đưa Học viện Chính trị Công an Lào đi vào hoạt động hiệu quả.
Sẵn sàng phối hợp xây dựng giáo án, giáo trình và tài liệu giảng dạy và cử chuyên gia sang giúp Học viện Chính trị Công an Lào trong thời gian tới.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn các ban, bộ, ngành liên quan của hai nước.
Và chính quyền thủ đô Viêng Chăn đã tạo điều kiện cho công trình được triển khai xây dựng và hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Hoan nghênh các đơn vị chức năng của hai bộ, các nhà thầu đã khắc phục khó khăn, đảm bảo đúng tiến độ và chất lượng công trình mà lãnh đạo hai bộ đề ra.
Vào chiều ngày hôm nay tại huyện Côn Đảo, cụm thi đua số.
7 của Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Hàng Dương, đền thờ Côn Đảo và Nghĩa trang Hàng Keo.
Tại buổi lễ, đoàn đã dâng hoa, dâng hương, tri ân công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đồng thời báo cáo về hoạt động sinh hoạt chính trị của cụm, khánh thành và bàn giao công trình nhà truyền thống công an huyện Côn Đảo.
Đây là công trình có ý nghĩa chính trị, nhân văn sâu sắc, là nơi tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng lực lượng vũ trang Võ Thị Sáu và các anh hùng liệt sĩ.
Đồng thời cũng là nơi tuyên truyền về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an huyện qua các thời kỳ.
Góp phần giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Để khắc ghi công lao to lớn của các thế hệ chiến sĩ cách mạng đi trước.
Cán bộ, chiến sĩ cụm thi đua số 7 Bộ Công an không ngừng phấn đấu, học tập, rèn luyện.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ công tác, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp nối truyền thống hào hùng của các anh hùng liệt sĩ. Chuyển sang các tin.
theo cáo trạng do có mâu thuẫn từ trước vào tối ngày mười tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Tại đoạn đường quốc lộ 63 thuộc xã Bình Minh, huyện Vĩnh Thuận.
Nhóm của Văn Công Nghĩa và nhóm của Bùi Văn Trí đã chuẩn bị sẵn nhiều loại hung khí xông vào đâm chém nhau.
Hậu quả Bùi Văn Trí và Bùi Văn Nhớ chết tại chỗ và một số bị cáo khác bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Văn Công Nghĩa 18 năm tù về tội giết người.
Tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 2 năm đến 13 năm tù giam về tội giết người hoặc gây dối trật tự công cộng.
Với hành vi mua bán trái phép 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Vừ A Phia, chú tại xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 2,5 bánh heroin.
Hơn 600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để sử dụng và bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Tết Trung Thu từ rất lâu không chỉ là Tết của thiếu nhi mà còn là ngày Tết đoàn viên.
Trong những ngày này thì mọi người sẽ cùng nhau vui chơi, tận hưởng không khí ấm áp, rộn ràng.
Náo nhiệt trên các con phố.
Và phóng viên thời sự đã có ghi nhận ngay lúc này.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày mưa lớn thì đến ngày hôm nay, chỉ mới cuối giờ chiều thôi.
Thì tại phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã rất đông người dân có mặt để tận hưởng không khí Trung thu.
Và chính màu sắc sặc sỡ của con phố này đã thu hút rất nhiều người dân, không chỉ có trẻ em mà cả người lớn và bạn bè quốc tế.
con rất là đẹp
Là thích Trung thu vì nó không có ở Úc.
Đồ chơi con thích nhất là những cây đèn và bong bóng.
Hôm nay tôi là đưa cả gia đình và cả vợ con đến đây để tận hưởng không khí Trung thu.
Cảm giác không khí đây cũng rất là náo nhiệt.
Trước lượng người dân kéo về khu vực phố cổ ngày càng đông, lực lượng công an đã ra quân tiến hành phân chia các tổ công tác.
Để đảm bảo an ninh trật tự nhằm phòng ngừa xử lý các hành vi trộm cắp tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời phân luồng các phương tiện giao thông để tránh ùn tắc, giúp người dân vui chơi trung thu an toàn.
Về công tác trật tự giao thông thì công an phường đã thành lập rất là nhiều tổ công tác và bố trí lực lượng 100% quân số.
Để ứng trực thường xuyên tại đơn vị và giải quyết những vấn đề liên quan đến trật tự giao thông.
Và chợ truyền thống Trung thu Hàng Mã thì diễn ra trong khu vực phố cổ và mỗi một cái đầu điểm ngã ba, ngã tư giao cắt.

Công an phường đều bố trí lực lượng tham gia và phân luồng tại những điểm giao thông này.
Nụ cười hạnh phúc và vui vẻ là điều có thể dễ dàng bắt gặp trên gương mặt của người dân thủ đô trong dịp Trung thu đầy ấm áp ý nghĩa này.
Trung thu giờ đây đã trở thành một ngày lễ quan trọng không chỉ với thiếu nhi mà còn không thể thiếu với tất cả mọi người.
Mong muốn là như có thể là thời gian được quây quần gia đình này, có thể đưa.

có thể đưa con đến chơi các trò chơi truyền thống ở đây